Về tình hình xung đột tại Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky xác nhận khoảng 100 người đã rời khỏi nhà máy thép Azovstal ở thành phố cảng Mariupol.
Và đang di chuyển tới khu vực do lực lượng Ukraine kiểm soát.
Giới chức Ukraine vẫn đang làm việc cùng với các đại diện của Liên Hợp Quốc về việc sơ tán dân thường khỏi khu vực.
Những người sơ tán sẽ được chuyển đến thành phố Zaporizhzhia của Ukraine trong ngày hôm nay.
Hoạt động sơ tán bắt đầu từ ngày 29 tháng 4 và do Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế cũng như Nga và Ukraine điều phối.
Nhà đàm phán hàng đầu của Ukraine, ông David Arakhamia, gọi việc sơ tán ở Azovstal là hoạt động khó khăn nhất kể từ khi bắt đầu xung đột.
Lưu ý vẫn còn rất nhiều người đang ở nhà máy thép và cần sơ tán.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết quân đội nước này sẽ không điều chỉnh nhiều các hoạt động của họ.
Trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine trong bất kỳ ngày nào.
Kể cả ngày chiến thắng được tổ chức kỷ niệm tại Nga vào ngày 9 tháng 5 tới.
Ngoại trưởng Lavrov chỉ rõ rằng Nga tập trung vào các mục tiêu chính của mình ở Ukraine, đó là bảo vệ và an ninh cho dân thường.
Không để xảy ra bất kỳ mối đe dọa nào trên lãnh thổ Ukraine liên quan đến vũ khí tấn công và phát xít hóa.
Những điều mà phương Tây đang tích cực tìm cách hạ thấp tính nghiêm trọng.
Ông Lavrov cũng nhấn mạnh mục tiêu của Moscow không bao gồm việc thay đổi chế độ ở Ukraine.